Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay thứ hai ngày 27 tháng 2, bản tin mở đầu với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Diễn biến mới nhất liên quan đến ổ nhóm tội phạm núp bóng công ty tư vấn luật khủng bố đòi nợ.
Sáng nay, Công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục khám xét trụ sở công ty.
Luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt thu giữ nhiều máy móc tài sản liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đồng thời mở rộng điều tra, xác minh các bị hại để củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo cơ quan điều tra Công an tỉnh Tiền Giang, trung bình mỗi tháng công ty Pháp Việt nhận từ các tổ chức tài chính, ngân hàng.
Từ 140.000 đến 240.000 hợp đồng vay tiền của các khách hàng chưa trả được.
Để phân chia cho các nhân viên công ty đòi nợ bằng hình thức gọi điện đe dọa khủng bố.
Điều tra ban đầu cho thấy số tiền các đối tượng đã thu được là gần 1.000 tỷ đồng.
Đến ngày 27 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang xác định có khoảng 3 triệu người.
Ở khắp các tỉnh thành trên cả nước là nạn nhân của các đối tượng trong tổ chức tội phạm núp bóng công ty luật để khủng bố đòi nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục kêu gọi các đối tượng có liên quan đến công ty luật pháp Việt.
Sớm trình diện, hợp tác, khai nhận hành vi phạm tội để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Đồng thời kêu gọi các bị hại, nạn nhân của tổ chức tội phạm nêu trên.
Cung cấp thêm thông tin qua phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Số điện thoại 069 3599 511 hoặc liên hệ cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.
Cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã bắt giữ khẩn cấp ông Phạm Ngọc Phượng, 53 tuổi, giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi.
Để điều tra hành vi nhận hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, Giám đốc Trung tâm Pháp Y Quảng Ngãi liên quan đến việc sai lệch kết quả giám định.
Ngoài ông Phượng, nhà chức trách cũng bắt giữ một người là cò giám định.
Cơ quan chức năng cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc của ông Phượng.
Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi có chức năng giám định pháp y, giám định thương tích.
Khi có quyết định trưng cầu giám định của cơ quan cảnh sát điều tra.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng không còn mới mẻ.
Nhưng vẫn có nhiều người sập bẫy của các đối tượng lừa đảo này.
Tại Kon Tum, tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng đang có những diễn biến đáng lo ngại.
Hoạt động phạm tội tinh vi, xảo quyệt, ngày càng đa dạng về phương thức và thủ đoạn.
Đây là đối tượng đã lợi dụng mạng xã hội và sự mê tín dị đoan của nạn nhân.
Rồi thêu dệt, tự dựng lên nhiều câu chuyện không có thật để tạo lòng tin cho nạn nhân.
Qua việc thực hiện các nghi thức cúng.
và chiếm đoạt của nạn nhân 2,5 tỷ đồng.
Thủ đoạn của loại tội phạm này là thường sử dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Và dùng các nick ảo để chủ động.
Lạc với nạn nhân và chiếm quyền kiểm soát tài khoản mạng xã hội.
Giả mạo để nhắn tin lừa vay mượn tiền, lập các trang web, sản giao dịch chứng khoán quốc tế, tiền điện tử.
Kêu gọi đầu tư, sau đó can thiệp đánh sập hệ thống.
Hoặc giả danh người nước ngoài, giả danh nhân viên ngân hàng cho vay tiền.
Hay lợi dụng sự mê tín dị đoan của người dân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Sau đó là gửi cho bị hại số nhà và địa.

Đường link thì bị hại nhập thông tin tài khoản.
và đya mũi thủ ngân hàng điện tử viet nam tám mươi sáu baggage
Trực tiếp với người bị hại thì tài khoản thì tài sản thì được chuyển khoản qua ngân hàng.
Dẫn đến cái việc xác minh thân nhân lai lịch các đối tượng này gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ hai là các đối tượng sử dụng các tài khoản ngân hàng không chính chủ của rất nhiều ngân hàng khác nhau.
Trong số đó thì đa phần các ngân hàng này đều không có trụ sở đóng hoặc chi nhánh đóng quân trên địa bàn.
Mặc dù cơ quan công an đã nhiều lần khuyến cáo đến người dân, nhưng vẫn còn rất nhiều người sập bẫy của các đối tượng này.
Dự báo trong thời gian tới, tình hình tội phạm liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng vẫn diễn ra hết sức phức tạp.
Ngoài sự vào cuộc của cơ quan công an.
Thì người dân cần nâng cao cảnh giác.
Mỗi người dân cần phải tìm hiểu về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân như căn cước công dân, giấy phép lái xe.
Cảnh giác với các cuộc gọi từ số máy lạ, số máy có đầu số nước ngoài, mạo danh các cơ quan pháp luật, ngân hàng.
Và những lời mời gọi tham gia đầu tư ngoại hối, chứng khoán, tiền ảo, cho vay, môi giới bán hàng, tham gia chương trình trúng thưởng trên không gian mạng.
Và kịp thời cung cấp các thông tin, dấu hiệu hoạt động của tội phạm cho cơ quan chức năng.
Sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty sản xuất nội thất thuộc khu công nghiệp Minh Hưng 3, phường Minh Hưng, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Ngọn lửa bất ngờ bùng lên thiêu rụi hàng trăm mét vuông nhà xưởng của công ty Highlight Smart Home Việt Nam.
Khoảng 9 giờ 50 phút sáng, một số công nhân đang làm việc trong công ty Highlight Smart Home Việt Nam.
chuyên sản xuất nội thất, bất ngờ phát hiện lửa bùng cháy tại khu vực hàn xì của công ty rồi nhanh chóng lan rộng ra khu vực xưởng sản xuất nội thất.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động 6 xe chữa cháy cùng 35 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng địa phương triển khai phương án và dập tắt hoàn toàn đám cháy sau gần một giờ cố gắng dập lửa.
Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu rụi kho xưởng rộng hàng trăm mét vuông của công ty. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục tổ chức thống kê thiệt hại, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Còn trước đó vào chiều tối ngày hôm qua, hỏa hoạn cũng bất ngờ xảy ra tại một nhà kho tạm dựng bằng các tấm tôn ở khu phố 2, phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai cùng Công an thành phố Biên Hòa đã xuất 3 xe chữa cháy cùng hơn 200 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Tại đây, lực lượng chữa cháy đã phá rỡ một số tấm tôn để tiếp cận đám cháy.
Đến khoảng 17 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế, không có thương vong về người nhưng đã thiêu rụi nhiều hàng hóa, bột giặt, dầu ăn và các mặt hàng gia dụng khác ở bên trong kho.
UBND thành phố Hà Nội vừa phê duyệt kế hoạch phát triển nhà ở thành phố Hà Nội giai đoạn 2021-2025, dự kiến tổng nhu cầu vốn để đầu tư xây dựng nhà ở trên địa bàn là khoảng
Theo kế hoạch, thành phố Hà Nội xác định mục tiêu phát triển nhà ở giai đoạn 2021-2025, diện tích nhà ở bình quân đầu người toàn thành phố đạt 29,5 m2 một người, trong đó khu vực đô thị.

Triệu m hai sàn nhà ở, chuẩn bị đầu tư từ 1 đến 2 khu nhà ở xã hội độc lập, tập trung và nghiên cứu.
Lập quy hoạch chi tiết từ 2 đến 3 khu, tỷ lệ nhà ở xã hội cho thuê đạt tối thiểu theo quy định của Trung ương.
Nhà ở cho thuê mua phải đạt tối thiểu 10% diện tích nhà ở xã hội tại dự án.
Về nhà ở tái định cư, phát triển mới khoảng 0,555 triệu m2 sàn nhà ở.
Về nhà ở thương mại, phát triển mới khoảng 19,73 triệu m hai sàn nhà ở.
Về nhà ở riêng lẻ, thành phố Hà Nội phát triển mới khoảng 22,5 triệu mét vuông sàn, khoảng 4,5 triệu mét vuông sàn một năm.
Cơn sốt giá nhiên liệu toàn cầu đã ảnh hưởng tới cuộc sống người dân tại nhiều quốc gia, trong đó có cả Việt Nam.
Lợi dụng tình hình này, vùng biển Tây Nam, nơi giáp ranh với các quốc gia có mức giá nhiên liệu chênh lệch với Việt Nam.
Đang nhanh chóng trở thành chợ đen trên biển, nơi các đối tượng gian thương.
Thực hiện nhiều thủ đoạn tinh vi để buôn lậu nhiên liệu nhằm trục lợi bất chính.
Đang trong quá trình tuần tra tại vùng biển Tây Nam, cách mép phía Bắc khu vực chống lấn Việt Nam Malaysia khoảng 3,5 hải lý.
Tàu cảnh sát biển 4035 phát hiện một tàu cá có dấu hiệu nghi vấn.
Đã ngay lập tức tổ công tác ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Trên 7 khoang chứa trên tàu có tới hơn 40.000 lít dầu đeo không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Chủ tàu thừa nhận mua dầu lậu ở vùng biển giáp ranh với nước ngoài với giá 20.000 đồng một lít.
Nói là mua về để phục vụ việc chạy tàu, thế nhưng trên tàu không có bất cứ loại ngư cụ nào để đánh cá.
Thực chất con tàu này đã được hoán cải để thành tàu mua bán dầu chuyên dụng.
Với đủ loại đường ống dẫn, máy bơm, đồng hồ đo được che giấu dưới vỏ bọc tàu cá.
Không chỉ giả dạng tàu cá, một chủ tàu khác còn lén lút di chuyển ra khơi để mua bán dầu trái phép.
Mà không thông báo cho lực lượng biên phòng khi rời cảng.
Bên cạnh những máy móc phục vụ việc bơm hút dầu được cất giấu trong khoang.
Chủ tàu còn trang bị cả những máy bơm chìm công suất cao để tiện cho việc mua nhanh rút gọn.
Toàn bộ tư lệnh vùng đã trực tiếp phát hiện cũng như là tiếp nhận xử lý 28 vụ.
Tịch thu gần 1,7 triệu lít dầu đeo. Tổng số tiền thu được từ xử phạt vi phạm hành chính.
Và phát mại tài sản tịch thu.
Ước đạt gần 37 tỷ đồng.
Đây là những cái kết quả cụ thể chứng minh cái nỗ lực của lực lượng trinh sát vùng cảnh sát biển 4 nói riêng.
Và quả vùng cảnh sát biển 4 nói chung trong cái thực hiện nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật trên biển đơn vị quản lý.
Chỉ tính trong năm 2022 đã có đến hàng chục tàu chở dầu lậu bị lực lượng cảnh sát biển vùng 4 bắt giữ.
Với số lượng hàng trăm nghìn lít dầu đeo giá trị nhiều tỷ đồng.
Điều đó cho thấy tình trạng buôn lậu.
Xăng dầu trên vùng biển Tây Nam đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Vùng biển của chúng ta rộng, lại tiếp giáp với cái vùng biển nước ngoài.
Nên là cái khó khăn là chúng ta phải có cái kế hoạch đảm bảo cái yếu tố chính xác và ngăn chặn kịp thời.
Nếu không thì các cái đối tượng có thể là tẩu tán hoặc là nhanh chóng chạy dạt sang cái vùng biển khác.
Nó khó trong cái công tác đấu tranh của lực lượng cảnh sát biển đối với lại các cái đối tượng vi phạm ở trên biển.
Theo cảnh sát biển vùng 4, đã thành quy luật khi giá nhiên liệu thế giới biến động mạnh.
Thì đó là thời điểm vùng biển Tây Nam nóng tình trạng buôn lậu xăng dầu.
Bởi đây là nơi giáp danh với một số quốc gia có giá nhiên liệu chênh lệch so với Việt Nam.
Nên thường được các đối tượng buôn lậu xăng dầu lựa chọn để mua bán đi lại kiếm lời.
Trước tiên, các đối tượng ở Việt Nam giao dịch với đầu nậu ở Thái Lan, Campuchia.
Thỏa thuận xong về giá, địa điểm, thời gian, phương thức giao nhận và thanh toán.
Sau đó sử dụng các tàu hoán cải núp bóng với danh nghĩa đi đánh cá để đến nhận dầu.
Tại các tọa độ đã hẹn trước rồi mang về bán lại cho tàu cá Việt Nam.
Lợi nhuận từ việc mua bán xăng dầu lậu trên biển cao đến mức có những tàu cá đã 2 năm.
Lênh đênh trên biển không về bờ cho đến khi bị lực lượng cảnh sát biển bắt giữ.
Khuyên với bà con hoạt động trên biển là không có tiếp tay cho những đối tượng làm ăn xấu trên biển.
Không có tham gia mua những cái dầu đeo trôi nổi trên biển.
Để mà đảm bảo cái an ninh trật tự trên biển, giữ gìn cái vùng biển của chúng ta an toàn và khai thác.
Có hiệu quả các cái nguồn tài nguyên ở trên biển trong cái thời gian hiện nay và sau này.
Nếu so với các năm trước, tình trạng buôn lậu xăng dầu diễn ra trên khắp các vùng biển.
Thì năm 2022 có tới 76% số vụ vi phạm diễn ra ở vùng biển phía Nam và Tây Nam.
Điều đó cho thấy tình trạng buôn lậu xăng dầu trên vùng biển này.
Đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Thực tế này đòi hỏi lực lượng cảnh sát biển không những phải nắm bắt được các thủ đoạn mới của đối tượng buôn lậu.
Mà còn phải thường xuyên trau dồi nghiệp vụ để xử lý được mọi tình huống trên biển.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi các tin tức đáng chú ý khác từ trường quay.
Thưa quý vị, trong tuần qua thì Ngân hàng Nhà nước đã phát hành mới tổng cộng gần là 140.550 tỷ tín phiếu.
Trong đó thì có gần 49.000 tín phiếu kỳ hạn 91 ngày.
Ngoài ra thì lãi suất trúng thầu tín phiếu cũng tăng là từ 5 cho đến 5,6% mỗi năm lên 6%.
Cho thấy sự quyết liệt trong việc là thu hút hoạt động, việc tăng việc thanh khoản của ngân hàng nhà nước.
Cụ thể, Ngân hàng Nhà nước đã phát hành mới tổng cộng gần 140.550 tỷ đồng tín phiếu.
Hút về lượng tiền tương ứng. Trong khi đó chỉ có 80.000 tỷ tín phiếu phát hành trước đó đáo hạn.
Tính chung, Ngân hàng Nhà nước đã rút ròng 60.550 tỷ đồng qua kênh tín phiếu.
Mặt khác, nhu cầu vay cầm cố giấy tờ có giá OMO đã tăng đáng kể.
Và ngân hàng nhà nước đã cho một số thành viên vay với tổng cộng.
10.676 tỷ đồng, trong khi có 229 tỷ đồng khoản vay cũ trong tuần trước đáo hạn.
Tổng cộng, Ngân hàng Nhà nước đã bơm 10.450 tỷ đồng qua kênh thị trường mở.
Tính chung trên cả hai kênh tính phiếu và OMO.
Ngân hàng Nhà nước đã hút khỏi hệ thống ngân hàng 50.100 tỷ đồng trong tuần qua.
Trước đó, cơ quan này cũng đã rút về lần lượt 30.178 tỷ và 142.413 tỷ trong 2 tuần trước.
Qua đó nâng tổng mức hút ròng kể từ đầu tháng 2 lên tới 189.228 tỷ đồng.
Đáng chú ý là việc Ngân hàng Nhà nước đẩy mạnh hút thanh khoản dài hạn bằng tín phiếu.
Có kỳ hạn 91 ngày, tương đương 3 tháng, với quy mô lên tới 49.000 tỷ đồng.
Bên cạnh 91.550 tỷ đồng tín phiếu 7 ngày với kỳ hạn 3 tháng.
Nhanh nhất phải tới trung tuần tháng 5, 49.000 tỷ đồng bị rút về kể trên.
Mới có thể đáo hạn và quay lại hệ thống ngân hàng.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan, nửa đầu tháng 2 2023, xuất khẩu thủy sản.
Sau khi lao dốc trong tháng 1 2023 đã hồi phục và tăng mạnh.
Cụ thể, sau khi giảm mạnh trong tháng 1 năm 2023 sang nửa đầu tháng 2.
Xuất khẩu thủy sản tăng trở lại, đạt 286,94 triệu đô la Mỹ, tăng 42% so với cùng kỳ năm trước.
Tính lũy kế từ đầu năm 2023 đến hết ngày 15 tháng 2, tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản.
Của Việt Nam đạt 742 triệu đô la Mỹ, giảm 30% so với cùng kỳ năm 2022.
Động thái diễn ra trong bối cảnh xuất khẩu thủy sản của Việt Nam giảm sút.
Trong quý 4 năm 2022 và tiếp tục giảm trong tháng 1 năm hai.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, bức tranh xuất khẩu thủy sản.
Khó có thể bừng sáng trong những tháng đầu năm khi nền kinh tế thế giới được dự báo.
Có thể sẽ rơi vào suy thoái trong năm nay.
Thưa quý vị, ngày 30 tháng 4 tới đây là thời điểm của dự án cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Phải hoàn thành.
Thế nhưng vào giai đoạn nước rút thì dự án này vẫn thiếu gần 1 triệu khối đất đắp.
Để có thể thi công gom dân sinh, đường dẫn đầu cầu vượt khiến cho dự án.
Có nguy cơ trễ hẹn.
Nguyên nhân của việc thiếu đất đắp là do tại mỏ Hòn Lúp và năm mỏ đất đắp khác.
Được cấp phép theo cơ chế đặc thù đã dừng hoạt động hơn 2 tháng qua.
Do chưa gia hạn lại được khai thác.
Việc này đã khiến các gói thầu và nhà thầu liên quan đều phải dừng hoạt động.
Hiện nay cái mỏ Hòn Đúc chúng ta đứng ở đây là đã đóng khai thác mỏ từ mùng 10 tháng 12.
Lý do là hết hạn ra cấp phép mỏ.
Thì bây giờ nhà thầu cũng đang rất khó khăn về nguồn đắp cho thi công.
Của gói thầu cao tốc XL03 để đạt được tiến độ 30 tháng 4 hoàn thành tuyến chính thông xe.
Bây giờ khối lượng đất đắp của nhà thầu còn của tổng 8 và Phúc Lộc của gói XL03 là 200.000 khối.
Mà gia hạn mỏ thì cũng đã chưa gia hạn được.
Việc thiếu vật liệu đất đắp ảnh hưởng nghiêm trọng đến tiến độ thi công công trình.
Đặc biệt tại gói XL.
Tại km 168 thuộc gói thầu này, dù cầu vượt đã được bê tông.
Nhưng hai bên đầu cầu không có đất đắp để làm đường.
bên cạnh đó các gói thầu đã được bê tông
Các đường gom, đường tuyến nhánh, đường nối các nút giao cũng trong tình trạng tương tự.
Để hoạt động cầm chừng dự án, các nhà thầu đã phải đi mua đất đắp.
Tại các mỏ vật liệu thông thường ở địa phương.
Trước mắt ban đưa ra một cái giải pháp là yêu cầu các đơn vị.
Phải lấy cái đất mà đã tập kết, coi như là đã dùng cho tuyến chính trước đây, còn lại một phần.
Rồi là cái.
Mua các cái mỏ của địa phương để coi như là tiến hành đắp cho nó kịp với cái tiến độ 30 tháng 4.
Với cái khối lượng độ khoảng cỡ 200.000 khối.
Còn tất cả khối lượng còn lại là.
Chắc là phải chờ coi như là cái gia hạn của mỏ là khoảng độ 800.000 khối nữa. 800.000.
Mét khối đất đắp của dự án cao tốc này đang phụ thuộc vào các mỏ đặc thù.
Tuy nhiên, hiện thủ tục gia hạn khai thác còn gặp khó khăn.
Do giấy phép khai thác đã hết hạn phải xin cấp phép mới.
Bộ Giao thông Vận tải đã gửi văn bản đến Thủ tướng trình bày tháo gỡ các vướng mắc.
Trong khi đó, chỉ còn hơn 2 tháng nữa là đến hạn phải hoàn thành cao tốc.
Thế nhưng công trường cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết vẫn ngổn ngang.
Mặc dù máy móc thiết bị tập trung nhưng lại nối đuôi nhau nằm im như thế này vì thiếu đất đắp.
Nếu không được tháo gỡ sớm, nguy cơ cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết không thể về đích đúng tiến độ. Thưa quý vị, liên quan đến việc sử dụng vốn chính sách xã hội để cho vay trả lương ngừng việc, trả lương phục hồi sản xuất theo nghị quyết số 68 ngày 1 tháng 7 năm 2021 và sau đó là nghị quyết số 126 của Chính phủ, tỉnh Đồng Nai hiện là địa phương dẫn đầu của cả nước về số tiền giải ngân.
Thậm chí cũng đang là địa phương được đánh giá là xuất sắc nhất trong quá trình thu hồi vốn. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Công ty cổ phần Đồng Phú Cường là doanh nghiệp chuyên sản xuất hàng may mặc xuất khẩu. Tháng 11 năm 2000.
Trong lúc không biết xoay đâu ra vốn để hoạt động do sản xuất bị ảnh hưởng trầm trọng do dịch Covid-19.
Công ty đã được hệ thống ngân hàng chính sách xã hội Đồng Nai cho vay hơn 39 tỷ đồng.
Từ vốn chính sách theo nghị quyết 68 để phục hồi sản xuất.
Đây thực sự là một nguồn vốn rất quan trọng đối với doanh nghiệp vào thời điểm đó.
Để trả lương cho hơn 3.400 công nhân, duy trì và phục hồi sản xuất.
Đến nay hoạt động của công ty đã dần ổn định, số vốn vay theo nghị quyết 68 cũng vừa được trả xong.
Tôi thiết nghĩ là cái nghị quyết 68 của Chính phủ đã đầy đủ cái sự nhân văn.
Sự nhân đạo và kịp thời của chính phủ, điều hành của chính phủ đã hỗ trợ doanh nghiệp.
Một cách thiết thực để mà quan tâm đến cuộc sống của người lao động.
Đảm bảo cuộc sống cũng như doanh nghiệp có cái nguồn vốn để duy trì sản xuất.
Thực hiện chính sách cho người sử dụng lao.
Động vay vốn để trả lượng ngừng việc, trả lương phục hồi sản xuất.
Theo nghị quyết 68 và 126 của Chính phủ.
Chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Đồng Nai đã thực hiện giải ngân cho 60 đơn vị vay vốn.
Để trả lương cho trên 91.000 lao động, góp phần giúp người sử dụng lao động vượt qua khó khăn.
Giữ chân người lao động.
Đặc biệt trong tổng số 4.780 tỷ đồng được giải ngân trong cả nước.
Đồng Nai là địa phương đứng đầu trong việc cho doanh nghiệp vay vốn chính sách.
Với hơn 1.000 tỷ đồng được giải ngân.
Hiện nay Đồng Nai cũng đã thu hồi lại toàn bộ hơn 1.000 tỷ đồng của dòng vốn tín dụng nghĩa tình này.
68 thành công thì ngay từ đầu triển khai thực hiện thì Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh cũng đã tham mưu kịp thời cho Ủy ban tỉnh ban hành văn bản chỉ đạo các sở ban ngành phối hợp cùng với Ngân hàng Chính sách Xã hội để triển khai thực hiện việc cho vay người sử dụng lao động để trả lương ngừng việc, trả lương phục hồi sản xuất sau đại dịch Covid-19. Thì qua đó các sở ban ngành phối hợp cùng với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Tổ chức rà soát, tuyên truyền đến các doanh nghiệp có nhu cầu đủ điều kiện.
Để triển khai thực hiện chương trình này.
Dòng vốn vay với lãi suất 0 đồng của nghị quyết 68 thực sự là một chính sách kịp thời.
Được các doanh nghiệp đánh giá cao.
Trong lúc hoạt động sản xuất vẫn còn gặp nhiều khó khăn, nhất là về vốn vay.
Những người sử dụng lao động cũng đang hy vọng sẽ sớm tiếp cận thêm nhiều khoản vay ưu đãi.
Để có thêm điều kiện phát triển.
Với nguồn vay và của ngân hàng chính sách thì tôi cũng rất là mong muốn là ngân hàng hỗ trợ doanh nghiệp.
Để mà tiếp tục cho doanh nghiệp được cái nguồn vốn tiếp cận.
Thứ nhất là để phục vụ cho sản xuất, để có cái doanh thu cũng như đảm bảo cái cuộc sống.
Cho người lao động, hỗ trợ trong giai đoạn khó khăn này.
Thực tế là trong cái giai đoạn này thì cái nguồn tài chính mà của doanh nghiệp mà tiếp cận được với ngân hàng.
Thì cũng cực kỳ là khó khăn.
Chỉ mong là chính phủ có cái chính sách kịp thời, nhanh chóng để đảm bảo được cái nguồn tài chính.
Nhờ dòng vốn ưu đãi này của chính phủ, nhiều doanh nghiệp đã thực sự hồi sinh.
Do đó, chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Đồng Nai cũng đã đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét và kiến nghị chính phủ có hướng tháo gỡ giúp doanh nghiệp.
Có thêm các chính sách tín dụng ưu đãi hỗ trợ doanh nghiệp mang tính dài hạn.
Các doanh nghiệp cũng đồng tình và kiến nghị thêm về việc cho phép được trả khoản vay ưu đãi.
Theo từng đợt để có thêm điều kiện xoay sở kinh doanh.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây là kết thúc. Xin kính chào tạm biệt quý vị.